Chúng tôi sẽ cập nhật vào các bản tin sau. Còn vào sáng qua ngày 1 tháng 1 năm 2018, tại cây xăng Lộc Trường thuộc phường Trường Chinh, thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum, người dân đã phát hiện xác chết một người đàn ông trong tư thể nằm ngửa.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường, các cơ quan chức năng của thành phố Kon Tum đã xác định được danh tính nạn nhân là ông Võ Văn Một, 50 tuổi, quê quán Đại Đồng, Đại Lộc, Quảng Nam, hộ khẩu thường trú tại 160 Ngô Quyền, thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum.
Quan sát tại hiện trường phát hiện gần thi thể có hai vũng máu.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để tìm nguyên nhân cái chết của ông Một.
Cơ quan công an cũng đề nghị ai là thân nhân của ông Một xin liên hệ đội cảnh sát điều tra công an thành phố Kon Tum để phối hợp xử lý vụ việc.
Đang đứng chốt ở giao lộ, chiến sĩ cảnh sát giao thông đội Bến Thành thuộc phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hồ Chí Minh nghe tiếng truy hô và phát hiện một đối tượng vừa thực hiện cướp tài sản của người đi đường nên truy đuổi và đã bắt gọn.
Cụ thể vào khoảng 14 giờ 30 phút ngày 1 tháng 1, Thượng úy Trần Văn Thảo đang làm nhiệm vụ tại giao lộ Pasteur Lê Thánh Tôn, quận 1 thì nghe tiếng truy hô cướp.
Nạn nhân là một phụ nữ 26 tuổi, quốc tịch Thái Lan, bị cướp chiếc điện thoại di động hiệu Samsung J7.
Lúc này một đối tượng điều khiển xe gắn máy chạy ngược chiều trên đường Lê Thánh Tôn, nghi đây là đối tượng vừa gây án nên Thượng úy Thảo đã dùng xe mô tô đặc chủng truy đuổi theo đối tượng, đồng thời gọi bộ đàm yêu cầu hỗ trợ.
Cuộc truy đuổi qua nhiều tuyến đường, khi đến giao lộ Phùng Khắc Khoan, Nguyễn Đình Chiểu, quận 3, tổ công tác đã áp sát và khống chế được đối tượng.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên Mai Văn Sơn, 56 tuổi, quê ở Tiền Giang, tài xế xe ôm công nghệ. Do thấy du khách nữ cầm điện thoại hớ hênh sát đường nên nảy lòng tham và ra tay cướp.
Qua tuần tra đêm, tổ công tác của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện một xe khách vận chuyển 44 kg pháo nổ trái phép.
Tiến hành kiểm tra xe khách mang biển kiểm soát 47B 01590 của nhà xe Cường Phúc chạy tuyến Đắk Lắk Lào đang lưu thông trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tổ công tác đã phát hiện có chở hai bao tải 44 kg pháo hoa. Tài xế xe khách là Huỳnh Tấn Cường, sinh năm 1973 ở thành phố Buôn Ma Thuột, khai nhận sau khi chở khách qua nước bạn Lào đã tìm mua số pháo hoa này về bán lại để kiếm lời. Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Bến Tre cũng vừa bắt quả tang 5 phương tiện đang khai thác cát trái phép trên tuyến sông Hàm Luông, đoạn qua khu vực xã Tân Phú.